Hành động này của anh ta đã không qua mắt được một đôi bạn trẻ.
Nam thanh niên giảo hoạt ngay lập tức phủ nhận.
Nam thanh niên bắt đầu có ý định chạy trốn.
Tuy nhiên, rất nhiều người dân đã cùng nhau lên tiếng đòi tiền cho cô gái khiếm thị.
Khiếm thị đi ăn xin, diễn viên của chúng tôi đã nhận.
ổn đâu cái gì
Rất nhiều sự thương cảm của những người dân xung quanh.
Bằng cách cho tiền. Ngay sau khi đã.
Xin được kha khá tiền, cô gái khiếm.
Thị bắt đầu bỏ khăn, đi lại như một người.
Bình thường và thản nhiên.
tao vừa thấy mày đứng ở kia nếm tiền đấy
Đóng vai nam thanh niên.
Qua đường vô cùng bất bình và muốn đòi lại số tiền vừa cho cô.
Kiến cuộc tranh cãi, người tỏ vẻ khó hiểu, người cười xòa.
mày tinh như này mà đi mù à
Rồi lại còn.

Này, nam thanh niên đã ngay lập tức có hành động.
Ngăn chặn người dân cho tiền cô gái.
Cho con này tiền. Ơ, anh làm sao đấy? Lừa. Vâng. Này, tao nhìn thấy mày từ sáng rồi đấy. Đi ra chỗ khác đi. Em có làm gì đâu, em đi xin tiền cho con em ốm ở nhà. Đừng có đi lừa người ta. Ốm đau cái gì? Đây phố người ta toàn người văn minh, mày đi lừa tiền người ta. Sao anh nói thế? Ừ, vâng. Ơ, em đi xin tiền cho con em ốm, ảnh hưởng gì đến anh? Xin tiền gì? Tao vừa thấy mày đứng ở kia đếm tiền đấy. Mù mà đếm được tiền à? Anh đừng có nói láo nhá. Ừ, vâng. Anh đừng có nói láo. Đây này.
Mày tinh như này mà đi mù à? Giả mù à? Này, tôi nói cho anh biết nhá.
Hai người bắt đầu tranh cãi.
Và xung đột khá căng thẳng.
Chứng kiến sự việc.
Nhưng dường như cô gái không hề có sự ăn năn hối lỗi.
Trước hành động sai trái của mình. Liên quan đến anh.
Liên quan đến nhà anh à?
Thực ra thì em nghĩ là.
Đấy là một cái hành động không tốt.
Bởi vì rõ ràng là mình là một thanh niên.
mình rất là thân thiện
rất là trẻ
Nhìn chị này thì em thấy là.
Ừ, cũng không phải là một người mà.
Khó khăn theo đúng nghĩa là khó khăn.
Lần này, cô gái giả khiếm thị.
Đã tiếp cận hai người phụ.
Nữ. Con em ốm quá.
I'm reading.
Chị ơi, chị ơi, cho này tiền. Có lừa ấy. Anh muốn cười.
Em xin tiền cho con em uống.
Người thanh niên lại tiếp tục can ngăn hành động cho tiền.
Và tố cáo bộ mặt thật của cô gái lừa đảo.
Tinh tinh cái gì?
Không? Rõ ràng là nhìn thấy đúng không?
Nó nhìn thấy chị ạ.
Chị ơi, em không thế đâu chị ạ.
Con em ốm ở nhà em phải đi xin tiền cho.
Mua thuốc cho con.
Bất ngờ vì lòng tin của mình đã đặt sai chỗ.
Hai người phụ nữ chỉ lắc đầu thở dài.
Cho tiền em đây thôi. Mọi người đi chơi đàng hoàng, mày.
mọi người vẫn cho tiền em này thấy
mọi người đi chơi đàng hoàng
mày đi lừa tiền người ta

Nhá.
đây chị nhìn nha
Ừ.
Tôi chả lừa ai cả.
Mày không lừa ai, em hỏi đây, hỏi chị.
nó có lừa chị không
mày em mới trẻ này
Lừa chị không? Đúng rồi, trẻ thế lo đi làm đi ăn đi chứ ai lừa. Mày trẻ này mày.
mày em mới trẻ này
mày em mới trẻ này

Là âm thanh lại như thế nhở?
Mày thích lên phường không? Thích công an không?
Tôi chả làm gì sai mà tôi phải.
Không chị để em con này đi xin rất nhiều tiền thế rồi.
Mày thích là công an không? Hả?
Anh làm sao đấy? Hả?
Trái lại với hành vi lừa đảo người khiếm thị.
Chứng kiến sự việc người bình thường giả làm người khiếm thị và đi lừa đảo.
Những người dân không có những phản ứng mạnh.

trái lại với hành vi lừa đảo người khiếm thị

Chính những sự thỏa hiệp, tạm bỏ qua như vậy.
Khiến cho hành vi này ngày một được nhân rộng hơn trong một xã hội văn minh.
Và thậm chí còn làm ảnh hưởng đến hình ảnh của những người khiếm thị.